Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Ngày 1 tháng 8 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức họp khẩn với 21 tỉnh thành phố từ Quảng Ninh đến Bình Định.
Hiện còn hơn 1.600 tàu thuyền và hơn 8.700 lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Vẫn còn đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Dự báo áp thấp nhiệt đới sẽ gây mưa lớn trên diện rộng, tập trung ở các khu vực Bắc Bộ.
Với lượng mưa từ 200 đến 300 mm, có nơi trên 400 mm.
Từ Thanh Hóa đến Quảng Trị, mưa từ 200 đến 400 mm.
Hiện trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới vẫn còn 204 hồ sung yếu.
Và 115 hồ đang thi công sửa chữa, 221 vị trí trọng điểm sung yếu về đê điều.
Từ ngày 27 tháng 7 đến nay đã xảy ra một trận động đất rủi ro cấp độ 4.
Kèm theo 19 đợt dư chấn. Đặc biệt, vào 6 giờ 15 phút sáng ngày 1 tháng 8.
Có đợt dư chấn 3,15 độ Richter.
Nên Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo.
Và các địa phương cần hết sức chú ý đến việc đảm bảo an toàn hồ sung yếu.
Bảo đảm an toàn hồ chứa trong mưa lũ nhưng phải theo dõi cái diễn biến động đất.
Yêu cầu các địa phương trong vùng ảnh hưởng chủ động các phương án.
Chủ động các phương án để ứng phó.
Với phương châm 4 tại chỗ, nhưng đồng thời phải gắn với việc phòng chống dịch Covid có hiệu quả.
Bên cạnh đó, mưa lớn sẽ rất dễ gây lũ quét, xa lở đất nên các địa phương như Thanh Hóa.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình cần hết sức chú ý.
Ngoài ra, hiện nhiều địa phương đang thu hoạch vụ lúa hè thu cần phải tích cực đẩy nhanh tiến độ thu hoạch.